Trước những diễn biến khó lường của dịch, đặc biệt là sau khi phát sinh các ổ dịch mới.
Thành phố Hà Nội tiếp tục siết chặt các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Không tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan, trường học, bệnh viện, nơi công cộng.
Thành phố đánh giá hiện nay nguy cơ lây lan dịch bệnh quay trở lại cộng đồng là rất cao.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành đoàn thể thành phố.
Chủ tịch ubnd các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn trên địa bàn.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương trong việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Tăng cường tuyên truyền nhắc nhở, kiểm tra xử phạt, yêu cầu người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của Trung ương và thành phố, không tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan, trường học.
Bệnh viện, nơi công cộng, các cơ sở dịch vụ, nhà hàng ăn uống trong nhà.
Thực hiện nghiêm các quy định đảm bảo an toàn phòng chống dịch và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.